Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên sơ thẩm xét xử 10 bị cáo trong vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội.
Bị cáo Nguyễn Nhật Cảm bị xác định có vai trò chủ mưu đã lợi dụng dịch bệnh, thông đồng nâng giá máy xét nghiệm COVID-19 lên 7 tỷ đồng, cao gấp 3 lần so với giá nhập.
Bị cáo Nguyễn Nhật Cảm có trách nhiệm chính trong việc mua sắm hàng hóa, thực hiện đấu thầu theo hình thức chỉ định thầu thông thường, đã lợi dụng tình hình dịch bệnh vì động cơ vụ lợi trực tiếp thỏa thuận, thống nhất giá mua sắm các máy và thiết bị y tế với các bị cáo Nguyễn Ngọc Nhất, Nguyễn Thanh Tuyền và Đào Thế Vinh, ấn định mức giá gói thầu là 9,5 tỷ đồng trước khi thực hiện quy trình chỉ định thầu thông thường.
Bị cáo Nguyễn Nhật Cảm trực tiếp ký hợp đồng cung cấp dịch vụ thẩm định giá với bị cáo Nguyễn Trần Duy để Duy giả mạo hồ sơ đấu thầu, chỉ định công ty MST trúng thầu trái quy định của pháp luật, thiệt hại cho nhà nước hơn 5,4 tỷ đồng, gây dư luận xấu trong xã hội.
Phiên sơ thẩm dự kiến diễn ra trong 3 ngày.